Tổ công tác công an thành phố Lạng Sơn phối hợp tuần tra kiểm soát giao thông trên đoạn đường Lý Thường Kiệt, Phú Lộc 1+2, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn tiến hành dừng xe ô tô có biểu hiện nghi vấn.
Xe tải do Phạm Ngọc Tuệ sinh năm 1985 trú tại phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn điều khiển, đi cùng xe có Hoàng Minh Giang trú tại xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn.
Quá trình kiểm tra phát hiện trên xe có một khẩu súng tự chế bắn đạn trì bằng khí nén, một khẩu súng tự chế bắn đạn thể thao, hơn 150 viên đạn các loại được cất giấu trong hai ba lô màu đen đều không có giấy phép sử dụng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và đưa các đối tượng về trụ sở cơ quan công an để làm việc.
Các đối tượng khai nhận đã mua trên mạng xã hội Facebook, Zalo với mục đích để săn bắn thú rừng.